Thưa quý vị, trong những năm qua, để phát triển nền kinh tế xanh bền vững, khai thác và sử dụng có hiệu quả các nguồn tài nguyên khoáng sản.
Tỉnh Quảng Ninh đã đặc biệt chú trọng và triển khai hiệu quả nhiều giải pháp gắn sản xuất kinh doanh với công tác bảo vệ môi trường.
Hướng tới mục tiêu phát triển bền vững.
2024, Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam chỉ đạo sản lượng than giao nhận sang tuyển, tiêu thụ của công ty tuyển than Hòn Gai Vinacomin cao hơn mọi năm.
Tập trung chủ yếu ở khu vực cảng Làng Khánh với 11.911.000 tấn than tiêu thụ và 11.965.000 tấn than mua.
Để hoàn thành nhiệm vụ này, ngay quý 1 năm 2024, công nhân cán bộ các phòng ban phân xưởng của tuyển than Hòn Gai ở Quảng Ninh ra sức thi đua.
Lao động sản xuất để kịp thời cung cấp đủ than cho khách hàng.
Vào cái mùa cao điểm sử dụng điện nhiều thì tập thể cán bộ công nhân viên trong đơn vị phát động những cái phong trào.
Ví dụ như là tăng ca, tăng giờ làm hoặc là tăng sản lượng trong từng ca, từng giờ làm.
Với phương châm giải pháp chiến lược để sản xuất tốt hơn chính là bảo vệ môi trường.
Công ty đã tập trung quản lý phân loại rác thải, đất đá ngay từ đầu nguồn sản xuất.
Trên các cung đường vận chuyển than nội bộ, bên cạnh hành lang của các kho than.
Bến đỗ đều được trồng cây phi lao, vừa có tác dụng ngăn gió bụi, vừa làm dịu mát không gian làm việc.
Chúng tôi cũng đặc biệt quan tâm đến công tác.
Bảo vệ môi trường, cái dự án xử lý bụi ở cụm Bến Ba.
Chúng tôi đang làm các thủ tục đầu tư để cho đảm bảo cái tiến độ.
Với những giải pháp phù hợp và nỗ lực vì mục tiêu tăng trưởng xanh.
Ngành than Quảng Ninh đang tiếp tục chủ động ứng dụng công nghệ hiện đại vào quản lý.
Nâng cao năng lực sản xuất, phát triển hài hòa với môi trường.
Phù hợp với xu thế phát triển bền vững của ngành công nghiệp khai khoáng.
Và đáp ứng yêu cầu mục tiêu tăng trưởng xanh.
Thưa quý vị, thực tế hiện nay tiêu chuẩn kỹ thuật áp dụng cho các dự án đường sắt đô thị tại Việt Nam.
Thay đổi theo nhà tài trợ.
Ở mỗi dự án lại sử dụng công nghệ khác nhau, áp dụng hệ thống tiêu chuẩn khác nhau.
Dẫn tới khó khăn trong quản lý.
Và để hoàn thành mục tiêu 2 năm nữa, Hà Nội sẽ có 100 km đường sắt đô thị.
Thì việc đồng nhất hệ thống quy chuẩn cho các dự án chính là yếu tố then chốt.
Giúp tháo gỡ những vướng mắc nội tại.
Điều này dẫn tới nguy cơ lãng phí nguồn lực, chi phí vận hành.
Xa hơn, Việt Nam khó phát triển nền công nghiệp phụ trợ cho ngành đường sắt.
Từ sự thiếu đồng bộ này cũng gây ra sự trở ngại rất lớn.
Để đẩy nhanh tiến độ hay xây dựng song song các dự án.
Đã làm xong rồi nhưng mà không nhanh chóng đưa vào khai thác được.
Vì thiếu cái tiêu chuẩn.
An toàn hệ thống.
Nếu chúng ta có cái tiêu chuẩn thống nhất.
Sau này cái việc bảo dưỡng nó cũng giống nhau.
Máy móc thi công bảo dưỡng và nó được chuyên môn hóa.
Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh thì cũng đều đang nhìn thấy là mỗi một nguồn vốn.
Nó cũng có những một số cái bất cập.
Các nhà thầu khi mà làm đã thu thập được một cái lượng kinh nghiệm nhất định.
Họ có những hiểu biết tương đối là sâu.
Tuy nhiên là họ lại không được tham gia cái dự án khác.
Hà Nội chỉ còn 12 năm nữa để xây dựng 400 km đường sắt đô thị.
Và muốn hoàn thành các mục tiêu này, giải pháp cấp thiết đưa ra.
Chính là cần thống nhất hệ thống quy chuẩn, tiêu chuẩn chung.
Từ các cái bài học kinh nghiệm trên thế giới.
Xây dựng một cái hệ thống quy chuẩn tiêu chuẩn, chuẩn hóa, đồng bộ.
Cho cả một thành phố, thậm chí cho nhiều thành phố.
Thì chúng ta có thể tận dụng được tối đa cả nguồn lực, cả năng lực, cả tài chính.
Thậm chí là chúng ta tạo ra một cái điều kiện rất là tốt cho các doanh nghiệp của Việt Nam.
Với 10 tuyến đường sắt đô thị được Hà Nội dự kiến xây dựng trong tương lai.
Sẽ giải bài toán về ùn tắc giao thông, tạo động lực phát triển kinh tế xã hội cho thành phố.